Thời tiết đã bước vào mùa hè với nắng nóng có ngày lên tới 38-39 độ.
Bên cạnh đó, công tác kiểm soát bệnh COVID-19 trong cộng đồng đang có những kết quả khả quan.
Chính vì vậy mà rất nhiều người dân có tâm lý chủ quan cho rằng là không còn nguy cơ lây lan dịch bệnh trong cộng đồng nữa.
Tuy nhiên, theo các chuyên gia thì chúng ta vẫn không được lơ là bởi SARS-CoV-2 vẫn còn diễn biến phức tạp trong khu vực và trên cả thế giới.
Theo quy định, người dân vẫn phải đeo khẩu trang khi đi ra đường, nhưng nhiều người lại vô tư không thực hiện.
Với nền nhiệt cao tới 38 độ C, nhiều người dân còn chủ quan cho rằng virus SARS-CoV-2 không có khả năng sống sót và dịch sẽ không thể bùng phát. Kỳ này là nhiệt độ và môi trường nóng lên thì tôi cảm thấy rất là yên tâm là cái Covid này nó không phát tán mạnh mà nó lại không có sự tiến triển.
Theo các chuyên gia, đúng là nhiệt độ có ảnh hưởng tới virus SARS-CoV-2, nhưng đây là virus mới lại có biến đổi khó lường.
Dịch trên thế giới và trong khu vực vẫn còn nhiều phức tạp.
Hệ thống chính trị vẫn đang phải triển khai các biện pháp để phòng dịch, bảo vệ thành quả của chúng ta đang có.
Vì vậy, người dân vẫn cần phải giữ tinh thần phòng dịch. Lây của cái virus này lây qua đường hô hấp và qua các cái giọt bắn. Cái giọt bắn có chứa virus nó rơi xuống các cái vật dụng và tất cả những cái đó thì.
Bạn biết là nó ở bên trong nhà. Nên là chúng ta cũng không nên quá hy vọng vào cái việc mà khi nhiệt độ cao mà không có cái sự lây lan và phát triển bệnh.
Philippines, Indonesia, Malaysia và Singapore, thời tiết người ta nóng lắm chứ.
Thế tại sao dịch nó vẫn bùng lên như thế?
Việt Nam đang kiểm soát được dịch, nhưng chúng ta vẫn chưa đi đến chiến thắng cuối cùng.
Người dân vẫn cần tuân thủ các quy định của chính phủ, hướng dẫn của Bộ Y tế.
Bởi khi thời tiết nắng lên, không chỉ có dịch Covid-19 mà chúng ta sẽ còn những dịch bệnh mùa hè.
Chủ động phòng bệnh sẽ giúp tránh nguy cơ dịch không chống dịch.